Kinh doanh đa cấp và nhiều thông tin kinh tế thị trường nổi bật sẽ được chuyển tới quý vị trong thời lượng 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thị trường chứng khoán thế giới đang tiếp tục tăng điểm sau khi có những thông tin khả quan từ các hãng dược trong việc điều chế vaccine ngừa COVID-19.
Nhiều cổ phiếu các ngành nghề ngay lập tức bật tăng, ví dụ như ngành hàng không, một trong những cổ phiếu bị đại dịch COVID-19 quật ngã thê thảm.
Thì giờ hồi phục nhanh chóng, cổ phiếu một số công ty bất động sản tại Mỹ cũng tăng quanh mốc gần 40%.
Trong khi đó, những cổ phiếu công nghệ thắng lớn thời kỳ dịch bệnh như Amazon, Okako, Alibaba hay JD lại sụt giảm đáng kể.
Ngân hàng Thế giới dự báo năm nay kiều hối về Việt Nam sẽ đạt gần 15,7 tỷ đô la Mỹ, tương đương 5,8% GDP.
Theo Ngân hàng Thế giới, Việt Nam là một trong 10 quốc gia có lượng kiều hối cao nhất trên thế giới.
Trong 5 năm gần đây, với mức tăng trưởng trung bình 6% một năm, tổng kiều hối đã đạt hơn 71 tỷ đô la.
Chỉ tính riêng vốn đăng ký, tính đến tháng 10 năm nay đã có 362 dự án FDI được các kiều bào đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn đăng ký 1,6 tỷ đô la.
Theo tiến độ thi công, 4 dự án giao thông trọng điểm tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ chưa thể về đích trong năm 2020.
Theo dự kiến, 4 dự án gồm cầu Thủ Thiêm 2, nâng cấp đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Dự án xây dựng nút giao thông Mỹ Thủy và bốn đường chính tại khu đô thị mới Thủ Thiêm sẽ hoàn thành trong năm 2025.
Tuy nhiên do vướng mặt bằng và thiếu vốn đã khiến những dự án này kéo dài sang năm 2020.
Bộ Tài chính đề xuất giữ nguyên mức giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay để tiếp tục hỗ trợ ngành hàng không trong năm 2021.
Góp phần tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không, Bộ Tài chính đề xuất Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban hành nghị quyết theo trình tự thủ tục.
Gọn, giữ nguyên mức giảm thuế 2.100 đồng một lít với xăng dầu hàng không trong cả năm hai nghìn hai mươi.
Dự tính việc giữ nguyên mức thuế trong năm 2021 sẽ làm số thu giảm khoảng 860 đến 960 tỷ đồng một năm.
Đây chính là mức hỗ trợ trực tiếp để góp phần giảm giá nhiên liệu bay, chi phí nhiên liệu đầu vào cho doanh nghiệp vận tải hàng không.
Bộ Công Thương đang đề nghị xây dựng nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 40/2018 NDCP của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp để.
Với tình hình mới hiện nay.
Dự thảo nghị định sửa đổi sẽ quy định rõ các nghĩa vụ liên quan đến hoạt động bán hàng đa cấp.
Bao gồm nghĩa vụ trả thưởng theo kế hoạch, nghĩa vụ mua lại hàng hóa nếu người tham gia trả lại hàng theo đúng quy định.
Các nghĩa vụ phát sinh không trên cơ sở hợp đồng, kế hoạch trả thưởng.
Đồng thời đề xuất sửa đổi quy định liên quan đến bảo đảm hiệu quả quản lý hoạt động của doanh nghiệp bán hàng đa cấp tại địa phương.
Theo Bộ Công Thương, một số ngành dệt may xuất khẩu vào Liên minh Kinh tế Á-Âu EAEU sắp vượt ngưỡng ưu đãi cho phép.
Cụ thể, các mặt hàng váy, đầm, quần áo phụ nữ của Việt Nam xuất khẩu vào EAEU trong thời gian từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 9 năm 2020.
Đã đạt 94,4% mức ngưỡng quy định cho năm 2019.
Lượng nhập khẩu ưu đãi các mặt hàng comple, áo khoác, blazer, quần tây cũng lên tới.

Mức ngưỡng tương ứng cho năm 2020 và khối lượng nhập khẩu ưu đãi đối với áo sơ mi, áo chui đầu, gilet, áo cộc đã lên tới 71.
Mức ngưỡng tương ứng cho năm hai nghìn.
Theo thống kê được tổ chức nghiên cứu hàng không OAG Aviation công bố, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh là một trong 10 đường bay nội địa đông khách nhất thế giới.
Theo thống kê của OAG Aviation, top 10 đường bay nội địa của tháng 11 đều nằm ở châu Á. Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Là đường bay nội địa đông khách thứ hai trên thế giới trong tháng 11 với gần 893.000 khách đặt chỗ.
Chỉ đứng sau đường bay giữa thủ đô Seoul và đảo Jeju của Hàn Quốc với 1,3 triệu chỗ.
Ngoài ra có 4 đường bay của Trung Quốc và 4 đường bay của Nhật Bản cũng nằm trong top đường bay nội địa đông khách nhất thế giới. Thưa quý vị và các bạn.